Công an huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên vừa triệt xóa một đường dây tổ chức đánh bạc trái phép dưới hình thức ghi lô đề.
Tại các xã Hòa Hiệp Bắc, Hòa Hiệp Nam và thị trấn Hòa Hiệp Trung.
Đây là đường dây đánh bạc quy mô lớn, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Gần 40 cán bộ chiến sĩ công an huyện Đông Hòa bất ngờ ập vào 6 tụ điểm của đường dây lô đề này.
Tang giữ thu vật gồm 15 sổ ghi số đề, một két sắt, 8 điện thoại di động và hơn 30 triệu đồng tiền mặt.
Cùng các dụng cụ liên quan đến phục vụ cho việc ghi lô đề.
Bước đầu điều tra xác định, số tiền mà các đối tượng ghi lại trên sổ đã nộp lại cho Nguyễn Thị Sen ở xã Hòa Hiệp Trung mỗi ngày trên 100 triệu đồng.
Hiện công an huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên đã tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Thị Sen.
Đồng thời khởi tố vụ án, khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú 4 đối tượng và mở rộng điều tra vụ án.